Một đối tượng ở tỉnh Đồng Tháp đã giúp sức cho vợ chồng Trương Văn Sơn lừa đảo hàng tỷ đồng.
Với thủ đoạn là dùng cục đất sét nói là đá thiên thạch có thể chữa được nhiều bệnh nan y.
Đối tượng này đã bị lực lượng công an bắt giữ sau 2 năm trốn truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp vừa phối hợp với Công an xã Phước Vĩnh Tây, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Bắt giữ đối tượng Hồ Văn Bình sinh năm 1968, trú tại ấp An Bình, xã Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Theo quyết định truy nã vào ngày 3 tháng 12 năm 2019 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Bình có hành vi giúp sức cho Trương Văn Sơn 50 tuổi và Đặng Thị Nga 46 tuổi.
Cùng chú tại huyện Lấp Vò thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền là 7 tỷ 380 triệu đồng của nạn nhân.
Bằng thủ đoạn lừa mua bán đá thiên thạch giả, thực chất chỉ là đất sét vo tròn được phủ một lớp sơn màu đen.
Khi hai vợ chồng Sơn bị bắt thì đối tượng Bình bỏ trốn. Sau 2 năm bị truy nã, Bình bị bắt giữ khi đang làm thuê tại tỉnh Long An.